Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Tổng thống Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ Donald Trump đang có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Sáng nay 12 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Sáng 12 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Đúng 9 giờ sáng nay, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì lễ đón Tổng thống Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ Donald Trump. Sau lễ đón là cuộc hội đàm giữa Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Donald Trump. Sau hội đàm, hai nhà lãnh đạo sẽ chứng kiến lễ ký kết một số hợp tác quan trọng và tổ chức.